Do hội tụ gió vẫn duy trì nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới thì vẫn có mưa rông rải rác.
Riêng tại các tỉnh vùng núi thì quá trình hội tụ gió diễn ra mạnh hơn nên cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Nền nhiệt trên khu vực giao động từ 18 đến 29 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày 27 khi mà hội tụ gió suy yếu thì mưa sẽ giảm nhanh, cùng nền nhiệt tăng nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng duy trì mưa rông rải rác.
Cục bộ có nơi có mưa với lượng khá.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Sau đó từ ngày 27 thì mưa rông trên khu vực sẽ giảm nhanh.
Còn về nhiệt độ thì mức nhiệt tại đây có xu hướng tăng nhẹ, cao nhất ngày trong ngưỡng là từ 28 đến 31 độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, chiều tối đêm nay cho đến 2 ngày tới, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Tại khu vực tiếp tục có mưa và mưa rào.
Riêng tại các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ thì cường độ mưa giảm đi đáng kể so với những ngày trước đó.
Sau đó thì từ khoảng ngày 27, khi mà nhiễu động suy yếu thì mưa cũng sẽ có xu hướng giảm về diện vài nơi.
Còn về tình hình nhiệt độ thì ban trưa tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ phổ biến ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong 2 ngày tới thì cũng có mưa rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 27 thì mưa rông tại đây cũng sẽ giảm nhanh.
Còn về tình hình nhiệt độ thì mức nhiệt trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm là từ 23 đến 31 độ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, do ảnh hưởng của rãnh xích đạo.
Nên sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối.
Còn ban ngày thì mưa giảm hơn.
Với nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức là từ 26 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới thì cũng chịu tác động của rãnh xích đạo.
Nên về chiều tối thì có mưa rông rải rác.
Cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Kèm theo tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn dao động là từ 23 cho đến 32 độ.